Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 3, Tổng cục Du lịch Việt Nam phối hợp với Tổng công ty Hàng không Quốc gia Việt Nam.
Vietnam Airlines và hơn 10 tập đoàn công ty du lịch, lữ hành và kinh doanh khách sạn của Việt Nam.
Đã có nhiều hoạt động quảng bá du lịch và văn hóa Việt Nam tại Hội chợ du lịch quốc tế MITT lần thứ 26.
Ở thủ đô Moscow của Nga.
Tại hội chợ du lịch quốc tế năm nay, các đơn vị Việt Nam đã có sự chuẩn bị rất công phu.
Với nhiều ấn phẩm quảng bá cho du lịch Việt Nam bằng cả tiếng Nga và tiếng Anh.
Gian trưng bày chung của đoàn Việt Nam với thiết kế đẹp mắt cùng với màn hình cỡ lớn.
Để giới thiệu các cảnh đẹp của khắp mọi miền đất nước ta đã thu hút được nhiều khách tham quan.
Là doanh nghiệp lữ hành, du lịch, giới truyền thông Nga và quốc tế ghé tới tham quan.
Đối với lại Sài Gòn Tourist thì thị trường Nga là một trong những thị trường truyền thống.
Mà công ty có thế mạnh tham dự các sự kiện này.
Ngoài cái việc là tiếp tục duy trì các mối quan hệ với lại các đối tác truyền thống mình tại đây.
Thì cũng muốn là tìm hiểu thêm về cái tình hình thị trường và đồng thời là cũng mong muốn là.
Sẽ tìm kiếm được thêm các đối tác mới để cùng nhau phát triển thêm thị trường Nga.
Đặc biệt tại hội chợ năm nay, đoàn Việt Nam còn tổ chức hoạt động quảng bá nền văn hóa ẩm thực Việt Nam.
Với nhiều món ăn, đồ uống đặc sắc.
Giải thích về việc này, đại diện Tổng cục Du lịch Việt Nam nhấn mạnh.
Ẩm thực Việt Nam là một tài nguyên du lịch, một sản phẩm du lịch và là một thế mạnh của du lịch Việt Nam.
Trong buổi giới thiệu ẩm thực, khách tham quan Nga và quốc tế đã tỏ ra thích thú.
Với những món ăn đã nổi danh thế giới của Việt Nam như món phở, bún chả, nộm.
Các món ăn Việt Nam rất ngon, có hương vị rất đặc trưng.
Với nhiều nơi nghỉ mát tuyệt vời, được du khách Nga rất yêu thích.
Như Nha Trang và Phú Quốc.
Tôi đã du lịch tới Việt Nam ba lần rồi và nhất định tôi sẽ còn quay lại đất nước các bạn.
Vì còn nhiều điều hấp dẫn khác mà tôi chưa kịp khám phá.
Du lịch Việt Nam chúng ta thì có rất nhiều tiềm năng và thế mạnh.
Và chúng ta muốn giới thiệu với cả thế giới.
Và cái việc mà tham gia các hội chợ du lịch quốc tế, trong đó có hội chợ du lịch quốc tế của Liên bang Nga.
Chúng ta nhằm mục đích là giới thiệu, quảng bá những cái sản phẩm, những cái doanh nghiệp du lịch của Việt Nam.
ra với các bạn

Và qua đó để mà nhằm giới thiệu những cái tài nguyên thiên nhiên hết sức là độc đáo.
Những cái giá trị văn hóa rất là độc đáo, đặc sắc cũng như là những cái thế mạnh của du lịch Việt Nam chúng ta.
Qua đó để mà thu hút khách du lịch Nga đến với lại Việt Nam chúng ta.
Nga hiện là một trong những thị trường du lịch trọng điểm của du lịch Việt Nam.
Trong những năm vừa qua, Nga luôn là một trong năm nước có số lượng khách tới Việt Nam nhiều nhất.
Năm 2018, số khách Nga tới Việt Nam đạt
lượt khách, đạt tốc độ tăng trưởng 5,7 so với năm 2017.
Ngành du lịch Việt Nam đặt ra mục tiêu là năm 2019 này tiếp tục đón hơn 700.000 lượt khách Nga tới Việt Nam.